Tại Hà Nội, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng tổ chức lễ đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống. Đến dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Năm năm qua, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ, công nhân viên chức quốc phòng ngành công nghiệp quốc phòng.
Đã vượt qua mọi gian khổ, hy sinh, tích cực nghiên cứu, thiết kế, chế tạo.
Bảo đảm vũ khí, trang bị kỹ thuật đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đơn vị đã vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Kế thừa phát huy truyền thống, kết quả đã đạt được, ngành công nghiệp quốc phòng tiếp tục phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần quan trọng xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ mới.